Thông tin về kết quả điều tra mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 222 Bộ Luật Hình sự, vai trò đồng phạm đối với.
Tạ Hải Anh, sinh năm 1976, nguyên trưởng ban xuất khẩu lao động Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi ở hiện nay phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cao Việt Bách, sinh năm 1972, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BVA, nơi ở hiện nay phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Anh Dũng, sinh năm 1953, Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Phúc Hưng, anh trai Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC, nơi ở hiện nay, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trần Quốc Công, sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần uy tín toàn cầu, nơi ở hiện nay, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội. 5.
Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1979, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn định giá Simeco, nơi ở hiện nay, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài.